Hiện nay, nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân ung bướu đang có chiều hướng tăng cao.
Nên việc đẩy mạnh ứng dụng các kỹ thuật tiên tiến hiện đại vào công tác chẩn đoán và điều trị ung bướu là hết sức cấp thiết.
Mới đây, Bệnh viện K đã ứng dụng hệ thống máy can thiệp mạch số hóa xóa nền.
Đánh dấu một bước phát triển quan trọng trong việc ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Trang thiết bị hiện đại trong chẩn đoán và điều trị ung bướu tại Việt Nam.
Máy can thiệp mạch số hóa xóa nền DSA là một hệ thống máy X quang can thiệp hiện đại.
Với các ứng dụng bao gồm chẩn đoán và can thiệp các bệnh lý ngoại biên, bụng, não, lồng ngực, tim mạch.
Đặc biệt trong lĩnh vực ung thư, hệ thống này được ứng dụng hỗ trợ việc chẩn đoán và điều trị bệnh chính xác và hiệu quả.
Hệ thống chụp mạch số hóa xóa nền giúp cho chúng ta có thể tiếp cận được với những cái tổn thương.
những cái mạch máu mà trước đây bằng những phương tiện khác
Chúng ta không thể tiếp cận được.
Nhờ vậy mà sẽ có rất là nhiều các cái ứng dụng được mở ra.
Các cái ứng dụng này thì trên thực tế cũng đã được triển khai ở Việt Nam.
Ví dụ như là nút các cái khối u, nút các cái vùng đang chảy máu mà không thể phương pháp nào khác có thể là cầm máu được.
Hoặc là thông các cái cấu trúc, ví dụ như cấu trúc đường mật, cấu trúc đường niệu.
Hoặc là thông những cái mạch máu bị tắc vì các cái khối u hoặc là huyết khối.
Một trường hợp nữ bệnh nhân 19 tuổi ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Bị khối ở thận lành tính rất lớn trên 10 cm và bị phình mạch.
Bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện K trong tình trạng đau bụng, khối u thận đe dọa vỡ.
Các bác sĩ đã ứng dụng hệ thống can thiệp mạch số hóa nền.
Chọc kim qua động mạch đùi, dùng ống thông nút mạch đưa vật liệu vào.
Sau 6 tiếng nút mạch, bệnh nhân đã đi lại bình thường.
Em gái tôi thì mới phát hiện cách đây được độ 3-4 ngày thì là khám ở tuyến dưới thì các bác.
Cho chỉ định và xuống bệnh viện K để nhờ các cái khoa học kỹ thuật mới hơn và hiện đại hơn.
Vào khoa thì các bác sĩ cũng tư vấn là giúp là có những cái phương pháp mới như thế này thì cũng là.
Người nhà có bệnh thôi thì ai cũng mong muốn là cái phương pháp tốt nhất và an toàn nhất.
Thì cũng được các bác sĩ tư vấn và được chỉ định là hôm nay cũng làm cái phương pháp này.
Ưu điểm vượt trội của hệ thống là có thể ứng dụng trong điều trị.

giải thư giai đoạn tiến triển chăm sóc giảm nhẹ thực hiện thủ thuật can thiệp tối thiểu
Giảm nguy cơ chảy máu, rút ngắn thời gian hậu phẫu sau khi nút mạch.
Tránh được những biến chứng khi phẫu thuật cho người bệnh, giúp nâng cao chất lượng sống cho bệnh nhân.
Không chỉ là ung thư mà kể cả các cái tổn thương lành tính.
Các khối u lành tính hoặc những tổn thương chảy máu chúng ta cũng đều có thể áp dụng được.
Về mặt nguyên tắc thì đây là một cái phương pháp điều trị xâm lấn tối thiểu.
Cho nên là có thể là điều trị các cái bệnh lý kể cả ở những cái giai đoạn rất là nặng.
Ví dụ như là ung thư ở những cái giai đoạn cuối không thể điều trị được bằng phương pháp gì.
Thì người ta có thể dùng cái phương pháp này để mà điều trị.
Còn thì các cái ung thư ở giai đoạn sớm thì cũng phải lưu ý rằng tất cả những ung thư ở giai đoạn sớm.
Thì các cái phương pháp điều trị triệt để, ví dụ như là phẫu thuật.
Vẫn được coi như là một cái khuyến cáo hàng đầu để giúp cho bệnh nhân có thể khỏi bệnh.
Trong tương lai, phương pháp này sẽ ứng dụng trong điều trị u vú, u phần mềm.
Khi không còn chỉ định phẫu thuật, kết hợp với các phương pháp hóa xạ trị khác.
Để tăng cơ hội điều trị, tăng cơ hội sống cho người bệnh.